Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và công an tỉnh Savannakhet của Lào đã đấu tranh triệt phá thành công chuyên án 601L, thu giữ 100.000 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang ba đối tượng người Lào đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 100.000 viên ma túy tổng hợp, một ô tô, ba hộ chiếu và một số giấy tờ tang vật quan trọng khác.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên được mua từ Lào, vận chuyển trong đêm để tránh sự kiểm tra của các lực lượng chức năng, sau đó tập kết tại khu vực sát biên giới đối diện cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, rồi chia nhỏ để tìm cách đưa vào Việt Nam tiêu thụ. Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành hoàn thiện hồ sơ, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.